Vâng, có thể thấy để hình thành một đô thị xanh đúng nghĩa chúng ta cần phải hoàn thành rất nhiều yếu tố.
Tại các đô thị lớn hiện nay, sự gia tăng mật độ dân cư cũng như các phương tiện cá nhân có phát thải khí.
Cũng là một nguyên nhân rất lớn khiến cho chất lượng môi trường bị suy giảm.
Xanh hóa phương thức di chuyển cũng là một tiêu chí để hiện thực hóa mô hình đô thị xanh.
Và mới đây, Trung tâm Sống và Học tập vì Môi trường và Cộng đồng đã tổ chức buổi tọa đàm.
Thành phố của xe đạp, xe máy hay ô tô nhằm gợi ý và lan tỏa đến cho mọi người những phương thức di chuyển xanh hơn.
Hạn chế gây ô nhiễm môi trường, và đây cũng là nội dung của chuyên mục Sống xanh mà chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn ngay sau đây.
Cuối năm 2008, Hà Nội có 2,2 triệu phương tiện, trong đó có 185.000 ô tô.
Nhưng chỉ sau 10 năm phát triển, con số này đến.
Hết năm 2017 đã là 6 triệu phương tiện, tức là tăng gần gấp 3 lần.
Trong đó ô tô có hơn 540.000 xe, xe máy có 5,4 triệu xe.
Từ lượng phương tiện gia tăng từ đầu năm 2018 đến nay, tính trung bình mỗi tháng.
Hà Nội đang có thêm hơn 27.000 ô tô, xe máy, xe đạp điện được cấp biển số để đổ ra đường.
Đó là chưa kể 1,2 triệu phương tiện từ ngoại tỉnh vào Hà Nội tham gia giao thông.
Một trong nhiều nguyên nhân dẫn đến việc gia tăng các phương tiện giao thông cá nhân.
Là do phương tiện giao thông công cộng chưa đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Mình cảm thấy là cái xe buýt hoặc là những cái phương tiện công cộng ở Việt Nam.
Mà mình cảm thấy nó không được an toàn lắm.
Như là có rất là nhiều vụ tai nạn mà do xe buýt gây ra, với cả cái việc mà xe buýt ở Hà Nội.
Mình cũng chưa cảm thấy là nó thực sự tiện lợi.
Như là mỗi lần mà mình cần phải đi đâu mà nó quá gần thì xe buýt cũng không có trạm.
Hoặc là cái trạm xe buýt đấy phải đợi rất là lâu và mình sẽ bị lỡ việc.
Bởi vì cơ sở hạ tầng của Việt Nam nó chưa.
Thực sự là tốt cho những cái phương tiện công cộng.
Giao thông gắn liền với cuộc sống con người hàng ngày cũng như giúp xã hội phát triển từng ngày từng giờ.
Vì vậy, di chuyển xanh sẽ là phương án hiệu quả để mọi người dân thực hành lối sống tốt hơn, xanh hơn.
Tọa đàm Thành phố của xe đạp, xe máy hay ô tô được Trung tâm Sống và Học tập vì Cộng đồng tổ chức.
Đã cùng đại diện các cơ quan nghiên cứu và người dân tìm ra lời gợi ý cho di chuyển xanh trong đô thị.
Cũng như đưa ra những so sánh, phân tích tài.
Chính cá nhân thú vị giữa các phương tiện giao thông.
Ví dụ như mình đi một chiếc xe CRV mua với giá 1 tỷ 3 cộng với khấu hao và các loại chi phí maintenance.
Thì mỗi một năm như thế nó tiêu tốn vào khoảng hơn 200 triệu tính cả chi phí khấu hao.
Thì nếu mà mình tính cho một cái vòng đời khoảng độ 10 năm hoặc là 20 năm.
Thì cái số tiền chênh lệch giữa cái việc là đi một chiếc ô tô như vậy với đi xe đạp thì nó là con số rất là khủng khiếp.
Chúng ta nên chọn.
Xe đạp nó vừa tốt cho sức khỏe bản thân, dưới góc độ tài chính thì nó cũng rất tốt về mặt tài chính cá nhân.
Và dưới góc độ môi trường cũng như là ý thức cho xã hội thì nó cũng góp phần bảo vệ môi trường.
Quy hoạch giao thông tại các đô thị lớn hiện nay của Việt Nam đều chưa được chú trọng.
Dẫn tới sự mất cân bằng không gian, chủ yếu tập trung cho các phương tiện cơ giới.
Mà xem nhẹ xe đạp và chỗ dành cho người đi bộ.
Tuy nhiên, đây là vấn đề khá khó để thay đổi trong bối cảnh hiện tại.
Trong một cái quỹ không gian đường phố hạn hẹp thì chúng ta cần phải cân nhắc.
Để chia sẻ cái không gian đó cho tất cả các phương tiện khác nhau.
Và như tôi nói là cái xe đạp và phương tiện đi bộ và phần không gian cho đi bộ sẽ được ưu tiên.
Thế thì cái này nếu như chúng ta làm càng sớm thì cái việc khắc phục sai lầm.
Nó sẽ đỡ tốn kém và đỡ phức tạp hơn.
Đặc biệt là câu chuyện về chuẩn bị cái quỹ không gian cho giao thông công cộng.
Với những cái thành phố đang trên đà phát triển như Hà Nội.
Thì tôi vẫn nhìn thấy rất nhiều các cái cơ hội là trong quá trình chúng ta mở rộng thành phố.
Những khu đô thị mới xuất hiện ở ngoại vi thì tất cả những cái quy hoạch giao thông.
Mà tính đến đầy đủ các phương tiện là cần phải được đưa vào và triển khai ngay.
Tại tọa đàm, người tham dự cũng được xem câu chuyện về phát triển các phương tiện giao thông.
Tại các nước phát triển như Mỹ, Đan Mạch hay Brazil.
Kinh nghiệm tại các quốc gia này cho thấy nhận thức và quyết định của các cơ quan quản lý.
Tạo điều kiện phát triển không gian.
Cho phương tiện xe đạp cùng sự đồng thuận của nhân dân sẽ tạo nên một không gian xanh đáng sống.
Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi.
Và hãy chia sẻ với chương trình những hoạt động sống xanh của bạn.
Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn.
Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững phát sóng 10 giờ sáng thứ bảy.
Hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, như
chương trình vì môi trường bền vững phát sóng mười h sáng thứ bảy hà nội hà nội hà nội